Liên quan đến vụ đổi 100 đô la Mỹ, một thợ điện ở thành phố Cần Thơ bị phạt 90 triệu đồng.
Và tiệm vàng Thảo Lực bị phạt 295 triệu đồng, tịch thu 20 viên kim cương.
Viên đá quý tổng trị giá 546 triệu đồng sung vào công quỹ đã gây xôn xao dư luận thời gian qua.
Sáng nay tại buổi giao ban báo chí của Ban Tuyên giáo Thành ủy Cần Thơ đã có nhiều câu hỏi.
Của các phóng viên đề nghị làm rõ những vấn đề xung quanh vụ việc này.
Sáng nay tại buổi giao ban báo chí của Ban Tuyên giáo Thành ủy Cần Thơ, nhiều câu hỏi của các phóng viên.
Đề nghị làm rõ những khuất tất quanh vụ việc này. Tuy nhiên, những người chủ trì cuộc họp đã không có lời giải đáp.
Nhiều phóng viên báo chí đã đặt câu hỏi chung quanh quy trình, thủ tục của vụ việc.
Từ một vụ bắt quả tang đổi 100 đô la Mỹ, cảnh sát kinh tế công an thành phố Cần Thơ đã trưng ra quyết định khám nhà ở.
Đối với ông Lê Hồng Lực, chủ tiệm vàng Thảo Lực cũng là.
Kinh doanh số 40 Nguyễn Đức Cảnh. Quyết định này đã được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Ninh Kiều ký trước 6 ngày.
Chờ bắt quả tang thì khám nhà luôn. Từ đó công an đã tịch thu 20 viên kim cương, nhiều chứng từ sổ sách kinh doanh.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên sản xuất thương mại đạt nhân Yagoli Thảo Lực.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố là giao cho công an chủ trì phối hợp với các cơ quan có liên quan là khẩn trương kiểm tra, rà soát.
Toàn bộ cái quá trình là xử lý vụ việc vi phạm hành chánh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại.
Là Nhân Đạt, là Thảo Lực làm rõ những thông tin mà dư luận quan tâm, báo cáo Bộ Công an và báo cáo về Ủy ban nhân dân thành phố.
Với cách xử lý và vận dụng pháp luật không toàn diện còn.
Nhiều khuất tất chưa được làm rõ quanh vụ đổi 100 đô la Mỹ mà một doanh nghiệp bị khám xét nhà ở và địa điểm kinh doanh trái quy định.
Thiết nghĩ ngành chức năng thành phố Cần Thơ cần sớm có câu trả lời trước công luận.
Tránh gây ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh mà cả hệ thống chính trị của thành phố đã nỗ lực xây dựng thời gian qua.